Theo kết luận điều tra, cơ quan điều tra tiếp tục đề nghị truy tố 5 bị can về tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Chứ không phải tội danh khác.
Về hành vi của ông Huỳnh Uy Dũng, cơ quan điều tra xác định chưa đủ cơ cấu cấu thành tội phạm.
Hiện kết luận điều tra bổ sung cùng toàn bộ tài liệu vụ án đã được.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm tiếp nhận giải quyết.
Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đơn vị vừa khởi tố và bắt tạm giam ba đối tượng gồm Châu Hồng Liêm.
Chú tại tp hcm, Vũ Mạnh Cường, chú tại tỉnh Lâm Đồng và Lâm Nguyễn Ngọc Nga.
Trú tại tỉnh Đồng Tháp để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Lâm Nguyễn Ngọc Nga biết được thông tin một người dân trú tại huyện Núi Thành.
Muốn vay 15 triệu đồng của một công ty tài chính nhưng không vay được nên đã chuyển thông tin này cho Vũ Mạnh Cường.
Sau đó Cường chuyển thông tin cho Châu Hồng Liêm và cả ba cùng thống nhất.
Cùng thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Nga nhắn tin qua Zalo với bị hại đưa ra thông tin gian dối là nhân viên công ty tài chính, tư vấn có một người tên Nam.
Là nhân viên công ty sẽ đến gặp nạn nhân để hỗ trợ vay.
Vào ngày 10 tháng 5 năm 2023, Liêm từ tp hcm hẹn gặp nạn nhân tại một quán cà phê ở huyện Núi Thành.
Tiếp đó, người này dùng điện thoại chụp ảnh căn cước công dân của nạn nhân để hỗ trợ làm hồ sơ vay trực tuyến.
Với công ty tài chính Home Credit Việt Nam với số tiền 100 triệu đồng.
Khi được công ty tài chính Home Credit Việt Nam cho vay 100 triệu đồng.
Thì Liêm thực hiện các thao tác chiếm quyền sử dụng tài khoản ngân hàng.
Sau đó chuyển 85 triệu đồng đến tài khoản của Liêm và Cường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vừa thực hiện tạm giữ đối tượng Trần Công Toàn.
Trú tại huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, do biết một người cùng địa phương có cầm cố giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Trần Công Toàn đã lên mạng đặt làm giả một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau đó mang đến cầm cố với giá 100 triệu đồng.
Trong lúc tiến hành giao dịch thì Toàn bị đội điều tra tổng hợp công an huyện Thới Bình.
Phối hợp công an xã Tân Bằng bắt giữ cùng tăng vật.
Khai thác nhanh, Trần Công Toàn đã khai nhận hành vi lừa đảo của mình.
Được biết Toàn là đối tượng từng được đưa đi cai nghiện ma túy.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An cho biết.
Vừa phá thành công chuyên án giết người và cướp tài sản, khởi tố một bị can.
Trước đó vào ngày 15 tháng 7, cơ quan công an nhận được tin báo về việc phát hiện.
Một nạn nhân sinh năm 1969, trú tại xã Tân An, huyện Tân Kỳ, tử vong trong phòng ngủ.
Tại gia đình, trên người và sàn nhà có nhiều vết máu.
Qua kiểm tra tài sản, gia đình cho biết bị mất một chiếc xe máy cùng túi sách.
Bên trong túi có hai chiếc điện thoại di động và một số tài sản khác.
Nhận được tin báo.
Phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị liên quan khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi, truy bắt đối tượng gây án.
Qua điều tra, ban chuyên án xác định Trần Văn Năng sinh năm 1962.
Trú tại xã Nhân Hòa, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, là nghi phạm gây án.
Công an Nghệ An đã khởi tố bị can đối với Trần Văn Năng về tội giết người và cướp tài sản.
Còn tại Bình Định, Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phước vừa mở phiên tòa xét xử.
Sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tấn Lân, 26 tuổi.
Ở xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước, mức án 16 năm tù về hai tội hiếp dâm và cướp tài sản.
Theo hồ sơ, vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 26 tháng 6 năm 2022.
Sau khi nhậu, Lân đi dạo bằng xe máy đến ngã ba quốc lộ 19 thuộc xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước.
Phát hiện một người phụ nữ 52 tuổi ở huyện Tuy Phước điều khiển xe máy đi một mình.
Nguyễn Tấn Lân áp sát không chế đe dọa.
Thực hiện hành vi hiếp dâm rồi cướp nữ trang của nạn nhân trị giá 15 triệu đồng.
Công an tỉnh Tây Ninh cho biết đơn vị vừa phối hợp cùng Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh.
Tiếp nhận 33 công dân Việt Nam do lực lượng chức năng Campuchia giải cứu bàn giao.
Theo thông tin ban đầu vào lúc 15 h 30 phút ngày 18 tháng 7.
Tại tòa nhà thuộc khu casino robot thuộc phường Bavet.
Thành phố Bavet, tỉnh Srey Phay Riêng, Vương quốc Campuchia.
Nhiều công nhân làm việc trong tòa nhà.
Đã la lớn đập cửa kính cầu cứu lực lượng chức năng Campuchia.
Nhận được tin báo, Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh đã phối hợp với lực lượng chức năng Campuchia.
Và Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia thực hiện các biện pháp bảo hộ công dân.
Đến 17 h ngày 18 tháng 7, lực lượng chức năng Campuchia đến hiện trường.
Đưa 33 công dân Việt Nam về trụ sở công an thành phố Bavet.
Điều đáng lưu ý là trong đó có 28 công dân có giấy tờ hộ chiếu hợp pháp.
Làm thủ tục xuất cảnh qua biên giới và 5 trường hợp không có giấy tờ hợp pháp.
Quý vị, với mục tiêu phòng ngừa từ sớm từ xa, Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường tổ chức tuyên truyền.
Về phòng chống mua bán người trên toàn địa bàn, tạo sự chuyển biến cơ bản về nhận thức và hành động.
Trong phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn tội phạm mua bán người, đặc biệt là phụ nữ và trẻ em.
Hàng trăm sinh viên và người dân trên địa bàn quận Cầu Giấy đã được tiếp cận thông tin.
Thông qua lễ hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống mua bán người.
Do Ban chỉ đạo 138 quận Cầu Giấy tổ chức.
Từ đó, người dân có thể nhận biết âm mưu, phương thức thủ đoạn, tác hại của tội phạm mua bán người.
Cũng như có biện pháp hỗ trợ hiệu quả cho nạn nhân mua bán người hòa nhập cộng đồng.
Tội phạm mua bán người thì có rất nhiều hình thức khác nhau, nên là sau những buổi tuyên truyền như này thì bọn em sẽ có thêm.

Bài học để tự bảo vệ bản thân mình và bảo vệ những người xung quanh. Và.
Có thể tuyên truyền cho những người xung quanh cùng biết để họ phòng chống những kẻ buôn bán người ạ. Với phương.
Châm phòng ngừa là chính, lực lượng công an cơ sở trên địa bàn huyện Ba Vì.
Cũng đã có những hoạt động tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Tuyên truyền tới tận nhà dân, phát tờ rơi nhằm nâng cao ý thức người dân.
Chủ động phòng chống tội phạm mua bán người.
Vì em thấy bây giờ cũng có các hiện tượng về lừa đảo mua bán người.
Cũng có trên mạng rồi là ở ngoài cũng có nhiều người đến mời như là đi làm những việc nhẹ lương cao ấy.
Thì cũng là như bọn em thanh niên.
Tuổi trẻ thì nhiều khi nhẹ dạ cả tin ý.
Nghĩ đến việc nhẹ lương cao thì có thể mình cũng tham gia đi làm nhưng mà không may dính đường dây buôn bán người ấy.
Thì qua những cái lời cảnh báo của các chú công an thì em cũng phải đề phòng cảnh giác hơn về cái vấn đề tệ nạn mua bán người.
Bây giờ cũng tuyên truyền với bạn bè, người thân để làm sao tránh cái tệ nạn buôn bán người nó xảy ra đến với mình với cả người thân.
Hiện nay, mua bán người diễn ra dưới nhiều hình thức như đưa người đi lao động nước ngoài.
Môi giới kết hôn với người nước ngoài.
Cho nhận con, bắt cóc.
Đối tượng mà tội phạm mua bán người nhắm đến chủ yếu là phụ nữ, trẻ em.
Đặc biệt là ở những vùng địa bàn miền núi.
Trình độ văn hóa người dân còn thấp.
Hoàn cảnh gia đình còn khó khăn.
Dễ bị rụ rỗ, lôi kéo.
Trên địa bàn huyện Ba Vì thì có 7 xã miền núi.
Trong đó có các cái vùng có người đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Chúng tôi cũng nhận định được cái tình hình như thế.
Do cái trình độ.
Dân trí có phần hạn chế thì cũng là cái trường hợp mà các cái đối tượng.
Hoạt động mua bán người có thể lợi dụng nhắm đến.
Để hoạt động và cũng để dụ dỗ lôi kéo.
Nếu như trước đây.
Cái hoạt động mua bán người thì thông thường là có thể đưa qua biên giới.
Các biên giới phía Bắc, thế rồi biên giới phía Tây Nam.
Để dụ dỗ dưới các hình thức đưa sang bên đó để làm việc, xin việc làm.
Nhưng mà gần đây thì chúng tôi nắm bắt thì các cái đối tượng.
Nó cũng đã có sự thay đổi về phương thức hoạt động.
Có thể là chúng sẽ dụ dỗ, lôi kéo để đưa đi làm.
Cung cấp tại một số các cơ sở hoạt động dịch vụ.
Đây cũng là một cái phương thức thủ đoạn mới, cũng là ở tại.
Ngay trong nội địa.
Hà Nội được xem là một trong những địa bàn trung chuyển các loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm mua bán người.
Vì vậy, ngoài công tác đấu tranh của lực lượng công an.
Mỗi người dân hãy là một tuyên truyền viên tích cực.
Trong gia đình và toàn xã hội.
Góp phần nâng cao hiệu quả trong công tác phòng chống mua bán người trên địa bàn thủ đô.